Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Bắc Ninh đã tổ chức.
Trọng thể lễ kỷ niệm 190 năm thành lập, 25 năm tái lập tỉnh Bắc Ninh và đón nhận huân chương.
Lao động hạng nhất. Phát biểu tại lễ kỷ niệm, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã biểu dương và chúc mừng những thành tiệu to lớn.
Mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Bắc Ninh đã đạt được trong suốt những năm vừa qua.
Và trên chặng hành trình mới với mục tiêu sớm đưa Bắc Ninh trở thành thành phố trực thuộc Trung ương.
Theo hướng văn minh, hiện đại, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh Bắc Ninh phải hết sức coi trọng phát triển.
Kinh tế xã hội gắn với bảo vệ môi trường, bảo đảm an ninh trật tự theo phương châm phát triển để ổn định.
Ổn định để phát triển.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định lễ kỷ niệm 190 năm thành lập và 25 năm.
Tái lập tỉnh là dịp để mỗi cán bộ, đảng viên và nhân dân Bắc Ninh hôm nay ôn lại chặng đường vẻ vang.
Những thành tích chiến công to lớn đã đạt được, đồng thời trao truyền tiếp nối truyền thống.
Niềm tự hào Bắc Ninh, Kinh Bắc từ lâu nổi tiếng là vùng đất địa linh nhân kiệt.
Giàu truyền thống lịch sử, văn hiến và cách mạng.
Qua đây biến đó thành sức mạnh, hành động, phấn đấu xây dựng Bắc Ninh đến năm 2030.
Thành thành phố có nền công nghiệp hiện đại, công nghệ cao.
Một trong những trung tâm thương mại dịch vụ giáo dục đào tạo nhân lực.
Chăm sóc sức khỏe, nghiên cứu ứng dụng và phát triển khoa học công nghệ.
Đáp ứng yêu cầu của thành phố trực thuộc Trung ương, là động lực phát triển của vùng kinh tế trọng điểm Bắc Bộ.
Vùng thủ đô và cả nước.
Đến năm 2045, Bắc Ninh là thành phố công nghiệp công nghệ cao, thông minh.
Để hoàn thành những mục tiêu nêu trên, Bộ trưởng Tô Lâm cho rằng.
Cùng với việc thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 20.
Và những lời căn dặn của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đối với Bắc Ninh trong dịp Tết Nguyên đán vừa qua.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Bắc Ninh bên cạnh bám sát nghị quyết đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Và các chủ trương, nghị quyết, chỉ thị của Trung ương.
Tỉnh cũng cần tiếp tục phát huy tối đa, mạnh mẽ hơn nữa tiềm năng lợi thế.
Nhất là sức mạnh nội lực của Bắc Ninh trong phát triển kinh tế xã hội.
Đẩy mạnh chuyển dịch cơ cấu kinh tế theo hướng phát triển hợp lý cả chiều rộng và chiều sâu, gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng.
Phải hết sức coi trọng phát triển kinh tế xã hội gắn với bảo vệ môi trường.
Bảo đảm an ninh trật tự theo phương châm phát triển để ổn định, ổn định để phát triển.
Đó vừa là mục tiêu, vừa là nội dung cơ bản của phát triển bền vững trên cơ sở ứng xử hài hòa với thiên nhiên.
Theo quy luật tự nhiên, lấy bảo vệ sức khỏe của nhân dân là mục tiêu hàng đầu.
Đầu tư cho bảo vệ môi trường là đầu tư cho phát triển bền vững trong tương lai.
Cùng với phát triển kinh tế, phải hết sức chăm lo bảo tồn và phát huy các giá trị di sản văn hóa.
Lịch sử truyền thống văn hóa cao đẹp của vùng quê Kinh Bắc để xây dựng con người Bắc Ninh văn minh, thanh lịch.
Tiếp tục phát huy cái truyền thống uống nước nhớ nguồn, chăm lo thật chu đáo cho các gia đình chính sách, người có công.
Thực hiện tốt công tác phòng chống dịch Covid-19 an toàn, linh hoạt, hiệu quả, phục hồi và phát triển kinh tế.
Chăm lo ổn định đời sống cho nhân dân.
Với truyền thống 190 năm xây dựng và trưởng thành, tự hào là một vùng đất văn hiến giàu truyền thống cách mạng và anh hùng.
Cùng với những thành tựu to lớn đã đạt được, khát vọng phát triển và quyết tâm mới, khí thế mới.
Bộ trưởng Tô Lâm tin tưởng Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Bắc Ninh sẽ tiếp tục phát huy ý chí tự lực tự cường.
Đoàn kết, chung sức đồng lòng, năng động sáng tạo, khắc phục khó khăn, tiếp tục đẩy mạnh toàn diện công cuộc đổi mới.
Thực hiện thắng lợi và hoàn thành vượt mức các chỉ tiêu, nhiệm vụ mà Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 20 đã đề ra.
Xây dựng Bắc Ninh sớm trở thành thành phố trực thuộc Trung ương theo hướng văn minh hiện đại.
Góp phần tích cực cùng toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Nhân dịp tháp tùng Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân thăm cấp nhà nước tới Cộng hòa Singapore.
Từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 2, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã đến chào xã giao Quốc vụ Khanh, Bộ Nội vụ Singapore Desmond Tan.
Làm việc với ngài Hong Wei Teck, tư lệnh cảnh sát Singapore, thăm và làm việc với một số đơn vị chức năng của Singapore.
Ngày 25 tháng 2, tại cuộc chào xã giao Quốc vụ Khanh Desmond Tan, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đánh giá mối quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Singapore.
Hiện đang phát triển hết sức tốt đẹp, lòng tin chính trị giữa hai nước ngày càng tăng lên, tất cả các lĩnh vực hợp tác đều đạt được những kết quả tích cực.
Quốc vụ Khanh Desmond Tan bày tỏ vui mừng trước sự hợp tác ngày càng chặt chẽ, hiệu quả trên nhiều lĩnh vực giữa hai nước Singapore và Việt Nam nói chung.
Giữa Bộ Nội vụ Singapore và Bộ Công an Việt Nam nói riêng.
Chiều cùng ngày, tại buổi làm việc với tư lệnh Hông Quy Tech, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc bày tỏ vui mừng trước những kết quả tốt đẹp.
Mà hai bên đã đạt được trên lĩnh vực đấu tranh phòng chống tội phạm, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Ngày 26 tháng 2, đoàn đại biểu Bộ Công an Việt Nam do Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc dẫn đầu đến thăm và làm việc với một số đơn vị chức năng của Singapore.
Gồm Văn phòng Chính phủ Kỹ thuật số và Quốc gia Thông minh, Cơ quan Quản lý xuất nhập cảnh và cửa khẩu Singapore.
Thưa quý vị, hiện nay cùng với lực lượng công an nhân dân, trên địa bàn cấp xã có sự tham gia bảo vệ an ninh trật tự của lực lượng bảo vệ dân phố, dân phòng và công an xã bán chuyên trách.
Các lực lượng này được gọi chung là lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Tuy nhiên, thực tiễn tổ chức và hoạt động của các lực lượng này trong thời gian qua đã bộc lộ nhiều vướng mắc và bất cập.
Vì vậy, yêu cầu đặt ra là cần điều chỉnh, kiện toàn, tinh gọn các lực lượng bảo vệ dân phố, dân phòng và công an xã bán chuyên trách.
Thành một đầu mối thống nhất chung tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Điều này cũng nhằm đảm bảo tính linh hoạt và chủ động nhanh chóng trong chỉ đạo, điều hành và tính đồng bộ thống nhất của các bản quy phạm pháp luật hiện nay.
Định kỳ trong tuần, lực lượng công an xã Tiên Dược tiến hành họp bàn, trao đổi thông tin cùng các thành viên công an xã bán chuyên trách.
Nhiều công việc kiến nghị trong nội bộ nhân dân được kịp thời đề xuất giải quyết. Tuy nhiên, vẫn không tránh được những hạn chế bất cập.
Vì vậy, việc thống nhất lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở có ý nghĩa về mặt thực tiễn.
nhiều nội bộ nhân dân được kịp thời đề xuất giải quyết tuy nhiên vẫn không tránh được những hạn chế bất cập
Lực lượng ban bảo vệ dân phố thị trấn Sóc Sơn với biên chế khoảng 30 đồng chí.
Thế nhưng nguồn nhân lực chưa năm nào đáp ứng đủ.
Việc thiếu người cũng đã dẫn tới những khó khăn.
Nếu cùng lúc phải thực hiện nhiều nhiệm vụ.
Nếu kiện toàn thống nhất ba lực lượng gồm bảo vệ dân phố, dân phòng và công an xã bán chuyên trách chỉ thành một lực lượng.
Điều này được kỳ vọng tạo ra những bước chuyển.
Ba thành phần con người hợp nhất là một, từ cái bảo vệ dân phố, từ cái dân phòng, từ cái thi đội.
Đấy là thôn đội, gọi là thôn đội là một.
Thì ba cái độ tuổi này hợp tác, hợp thành là một cái lực lượng an ninh cơ sở.
Cho nên là về mặt an ninh, làm trật tự cũng như nắm tình hình.
Ở dưới chòm tre các tổ dân phố nó chặt chẽ hơn, đa dạng vì chứ tuổi trẻ nắm tuổi trẻ, tuổi cao nắm tuổi cao.
Để huy động các đồng chí với tinh thần trách nhiệm nhiệt tình của lực lượng ban bảo vệ dân phố.
Thì Đảng ủy, chính quyền địa phương cũng luôn quan tâm đến lực lượng này.
Xác định cũng phải giữ.
Lực lượng để cùng với phối hợp với lực lượng công an.
Để thực hiện tốt cái nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Vì vậy mà cũng mong là chính quyền các cấp sẽ trong thời gian tới.
Sẽ quan tâm hỗ trợ về mặt kinh phí cũng như là về cơ cấu tổ chức, sắp xếp lại bộ máy để hoạt động ngày càng có hiệu quả.
Từ thực tiễn, Bộ Công an hiện đang xây dựng dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Trong đó điều chỉnh, kiện toàn lại các lực lượng, chức danh đã được thành lập.
Đang hoạt động. Cụ thể là lực lượng bảo vệ dân phố, dân phòng và công an xã bán chuyên trách.
Vì vậy, về thực chất, đây không phải là thành lập một lực lượng mới.
Thế thì chúng ta nhìn cái luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở này điều chỉnh cái gì?
Thì cái luật này theo cách nhìn của tôi là vừa điều chỉnh hoạt động, vừa điều chỉnh lực lượng và vừa điều chỉnh lĩnh vực.
Trên một cái nền tảng sẵn có là các lực lượng này hiện nay đang tồn tại.
Và chúng ta đang thiếu.
Cái cơ chế để nó phát huy sức mạnh tốt nhất có thể.
Cùng với đó, khi thực hiện việc kiện toàn, thống nhất thành lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Vẫn tiếp tục sử dụng địa điểm, nơi làm việc, trang thiết bị, công cụ hỗ trợ trước đây đã được bố trí để hoạt động.
Cũng như chế độ chính sách được đảm bảo cân đối trong tổng mức chi thực tế hiện nay của các địa phương.
Như vậy, việc điều chỉnh theo hướng dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Sẽ không làm tăng chi phí ngân sách nhà nước.
Là một cái điều chúng ta cũng quan tâm và hiện tại chúng ta cũng đang cố gắng là tinh giản gọn nhẹ bộ máy.
Để hướng tới cái hiệu quả, không hoàn toàn là cái áp lực, không hoàn toàn là cái gánh nặng cho cái bộ máy của chúng ta.
Và cũng không tạo ra phát sinh những cái chi phí nó quá lớn.
Cái thứ nhất là nó tạo cái hành lang pháp lý cho cái cơ sở hoạt động của cái lực lượng này.
Cái thứ hai nữa là tạo tiền đề, điều kiện và chúng tôi tuyển chọn được những con người xứng đáng.
Để mà bố trí sử dụng cho cái lực lượng này.
Và vấn đề thứ ba nữa là.
Có cái cơ chế trong cái việc phối hợp, tổ chức và chỉ đạo lực lượng này phát huy cái hiệu quả.
Trong thời gian tới đây.
Và vấn đề thứ tư đấy thì đấy là tạo ra cái cơ chế để mà thực hiện các cái chế độ.
Chính sách đối với lực lượng này để đảm bảo cho họ là có cái yên tâm.
Tính đến nay, trên toàn quốc đã thành lập trên 17.500 ban, tổ bảo vệ dân phố.
Với gần 73 thành viên, trên 64 đội dân phòng với gần 637 thành viên.
Cùng với đó là trên 89.000 công an xã bán chuyên trách đang được tiếp tục sử dụng.
Tham gia thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
Đây là lực lượng quần chúng do Ủy ban nhân dân cấp xã thành lập, quản lý, duy trì hoạt động.
Hỗ trợ lực lượng công an trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự ở địa bàn cấp xã.
Tuy nhiên, chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của mỗi lực lượng này được quy định trong luật.
Nghị định khác nhau, có sự trồng lấn dẫn tới giảm hiệu quả hoạt động.
Bộ Công an cũng muốn thống nhất.
Việc quản lý các lực lượng này và có cái việc sự hỗ trợ phối hợp của các cấp các ngành.
Từ mặt trận Tổ quốc cho đến Ủy ban nhân dân các cấp, rồi cho đến các lực lượng phối hợp khác.
Như quân đội rồi các cái hội đoàn phụ nữ thanh niên ở cơ sở.
Thế do đó phải chính thống, phải có một cái lực lượng và có một cái pháp luật để quy định và điều chỉnh các việc đó.
Tại sao chúng ta phải huy động sức mạnh của người dân?
Nên bộ luật này sẽ có tác dụng rất đặc biệt.
Là để nâng cao cái nhận thức cho người dân.
Và thứ hai là quy định rõ ràng cái chức năng nhiệm vụ của các cơ quan chức năng bảo vệ an ninh trật tự là ai.
Thế và người dân tham gia vào nữa thì chúng ta sẽ nhân lên cái sức mạnh của dân tộc chúng ta.
Trong cái công việc là đối nội, tức là bảo vệ an ninh của đất nước và góp phần để bảo vệ Tổ quốc chúng ta.
Sắp xếp, kiện toàn và bố trí lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Đây là điều vừa đáp ứng yêu cầu đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình mới.
Vừa hoàn thiện chính sách pháp luật nhằm tạo cơ sở chính trị, pháp lý vững chắc, đồng bộ, thống nhất.
Để tổ chức và hoạt động của lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Qua đó, phát huy thế trận lòng dân, góp phần phòng chống tội phạm.
Và các vi phạm pháp luật khác về an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Việt Nam vẫn được coi là một điểm sáng trên thế giới về khả năng chống dịch hiệu quả.
Và có được kết quả này, một phần lớn là nhờ công lao đông đảo của các y bác sĩ.
Các nhân viên y tế trên cả nước, họ là những người luôn bám trụ tuyến đầu.
Toàn tâm toàn lực cho công tác chống dịch với tinh thần thép và trái tim đầy nhiệt huyết.
Cuộc chiến với đại dịch Covid-19 đã bước sang năm thứ ba, khó có thể đong đếm hết những khó khăn.
Những hy sinh vất vả của đội ngũ y tế đã và đang phải vượt qua.
Hôm nay nhân kỷ niệm Ngày Thầy thuốc Việt Nam.
Chúng tôi mời quý vị và các bạn gặp gỡ những y bác sĩ đang làm nhiệm vụ tại bệnh viện Giã chiến K02 Bộ Công an.
Bất cứ khi nào, chỉ cần nhận được thông tin sức khỏe bệnh nhân có diễn biến bất thường.
Các y bác sĩ lại lao đi. Mọi thứ như vội vã hơn.
Bởi lúc này đang là một cuộc chạy đua từng giờ, từng phút để cứu chữa bệnh nhân.
Các y bác sĩ tại đây, nhiều người đã làm việc không ngơi nghỉ tại khắp các ổ dịch.
Từ Bắc Giang, Đà Nẵng đến thành phố Hồ Chí Minh. Một tháng qua, họ gác lại niềm vui đoàn tụ bên gia đình.
Để bám trụ xuyên Tết tại bệnh viện giã chiến K02 ở Hà Nội.
Vừa mới khỏi Covid-19.
Bác sĩ Đàm Đức Long lại xung phong ở lại bệnh viện dã chiến để hỗ trợ đồng đội chăm sóc bệnh nhân. Khi mà đã vào nhiệm vụ rồi thì cái công việc của mình nó cuốn theo, dường như mình không còn cảm nhận được cái ngày tháng và thời gian.
Sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán, dịch bệnh bùng phát mạnh, công việc của các nhân viên y tế vì thế.
Cũng tăng lên nhiều lần. Trung bình mỗi ngày, hơn 30 y bác sĩ tại bệnh viện dã chiến K02.
Trị, chăm sóc vài trăm bệnh nhân. Dù bảo hộ ở cấp độ cao nhất.
Thì đội ngũ thầy thuốc vẫn luôn đối diện với nguy cơ lây nhiễm. Với nỗi nhớ con, chỉ có cách này.
Hai chị em nhớ mẹ không? Thì hôm nay hai chị em với bố có sốt không con?
Bố thì hết sốt rồi, còn hai đứa vẫn sốt nhẹ nhẹ. Vẫn sốt nhẹ.
Ở nhà gia đình cũng cả nhà cũng đang mắc Covid.
Cũng đang rất sốt ruột, nói thật là cũng rất muốn về nhưng mà ở trên này bệnh nhân cũng.
Khá là đông, cho nên là chúng tôi cũng động viên nhau và hàng ngày gọi điện về hỏi han tình hình sức.
Khỏe ở nhà. Là khi phòng chống dịch trực tiếp đối diện với nguy cơ là gần như là một người chiến sĩ ra.
Chậm. Đấy thì có nghĩa là hoàn cảnh gia đình mỗi người đều có những hoàn cảnh riêng. Thì chính vì xác.
Định được nhiệm vụ của mình, tất cả đều an tâm và hết lòng trong công tác điều trị chăm sóc cho bệnh nhân.
Đã 3 năm nay, Ngày Thầy thuốc Việt Nam 27 tháng 2 đối với nhiều y bác sĩ không còn là những buổi.
Chúc mừng long trọng nữa. Thay vào đó, họ vẫn tiếp tục động viên nhau, căng mình, dồn sức cho.
Cuộc chiến chống lại đại dịch. Thay mặt ban giám đốc bệnh viện dã chiến xin chúc tất cả anh em.
Cán bộ chiến sĩ đang điều trị cho bệnh nhân.
Sức khỏe dồi dào, hạnh phúc, đảm bảo hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà lãnh đạo bộ giao cho anh em.
Chúng tôi đã điều trị rất nhiều bệnh nhân rồi, thì trên các tin nhắn thì các bạn cũng để lại.
Thậm chí là những cái lá thư tay thì chúng tôi rất là trân trọng. Những lời động viên đấy chính là.
Những cái món quà quý giá vô cùng của chúng tôi để chúng tôi vững tin làm hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Tâm huyết, trách nhiệm, lan xả là tâm thế của tất cả các y bác sĩ.
Nơi tuyến đầu chống dịch. Họ đã trở thành động lực tiếp thêm niềm tin cho mọi người.
Chung tay chiến thắng dịch bệnh, trở lại với cuộc sống bình thường mới.
Tôi xin hát về người chiến sĩ khoác trên mình.